Đại sứ Việt Nam tại Argentina Đặng Xuân Dũng vừa tiếp nhận chức Chủ tịch Ủy ban Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN tại Buenos Aires từ đại sứ Philippines.
Tiếp nhận chức Chủ tịch luân phiên, Đại sứ Đặng Xuân Dũng đánh giá cao những sự kiện do Đại sứ quán Philippines tổ chức trong 6 tháng qua.
Đại sứ khẳng định coi trọng vai trò chủ tịch luân phiên và sẽ dành ưu tiên cao nhất để thực hiện thành công trọng trách này.
Đại sứ cũng cam kết sẽ nỗ lực hết sức nhằm thúc đẩy hoạt động của nhóm trên tinh thần đoàn kết, gắn bó ASEAN, đồng thời tăng cường hợp tác với Argentina trong nhiều lĩnh vực.
Tại sự kiện, đại sứ và đại diện năm nước ASEAN khẳng định tầm quan trọng của việc tăng cường đoàn kết, hữu nghị trong khối, góp phần nâng cao hình ảnh và uy tín của ASEAN.